Vâng, như vậy là bão số 8 đã suy yếu thành áp thấp.
Tuy nhiên, để chủ động kịp thời phục vụ cho công tác cứu nạn cứu hộ.
Trong sáng ngày hôm nay 14 tháng 10, Công an Nghệ An đã huy động tối đa lực lượng.
Tỏa ra các địa bàn, tiến hành các phương án giúp dân ứng phó với mưa lũ, giữ gìn an ninh trật tự.
Tính đến sáng nay 14 tháng 10, có 1.154 phương tiện tàu thuyền của ngư dân Quỳnh Lưu.
Đã neo đậu an toàn tại các cảng cá của huyện.
10 chiếc còn lại với 74 lao động cũng đã neo đậu an toàn tại các bến ngoài địa bàn.
Thuộc các tỉnh Thanh Hóa, Đà Nẵng.
Để hạn chế thiệt hại khi mưa bão đổ bộ, lực lượng công an Nghệ An trực tiếp có mặt.
Tại các cảng cá, bến đỏ để giúp chủ phương tiện chằng chống tàu thuyền.
Cắt cử các tổ chốt chặn trên các tuyến đường ngập nước, không cho người dân qua để đảm bảo tính mạng. Trách nhiệm của các chú đi nhắc nhở là có như toàn thể là coi như là nhân dân ấy.
Phương tiện neo đậu vô các cái nơi cho an toàn. Thế năm nay là thấy các anh đường sông cũng như khối phố với tổ là thông báo trước về cơn bão này cũng được sự giúp.
Đỡ của các anh là bê hết tủ lạnh, tủ liếc các kiểu là chằng chéo hết rồi, không cảm thấy cái gì nó lo ngại.
Hiện nay tàu thuyền về neo đậu đều đã đông kín nên khi mưa bão gió giật mạnh kết.
Hợp với sóng triều cường xô dạt có thể ảnh hưởng đến các tàu. Do vậy, lực lượng công an đã phối hợp với.
Chính quyền địa phương hướng dẫn ngư dân neo đậu giãn cách, tìm vị trí neo đậu an toàn để phòng tránh bão. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo công tỉnh và kế hoạch phòng chống lụt bão của lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông thì đội cảnh.
Đường thủy đã chủ động chuẩn bị các phương tiện và con người để thực hiện tốt công tác là tuần tra kiểm soát, nhắc nhở, hướng dẫn các cái phương tiện hoạt động trên cái tuyến đường thủy nội địa là vào nơi tránh trú an toàn, đồng thời là cử cán bộ chiến sĩ là giúp nhân dân.
Là di chuyển tài sản rồi là con người từ nơi vùng bị ngập lụt, khả năng bị ngập lụt là lên cái vùng cao.
Để đảm bảo tài sản và tính mạng cho quần chúng nhân dân. Từ nay đến ngày 15 tháng 10, do ảnh hưởng trực.
Tiếp của hoàn lưu bão số 8 nên ở khu vực Bắc Trung Bộ sẽ có mưa to đến rất to và dông, lượng mưa phổ biến.
Từ 100 đến 200 mm, riêng Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 200 mm. Do vậy, lực lượng công an luôn sẵn sàng thực.
Lệnh điều động tham gia cứu nạn cứu hộ tại các địa bàn trọng điểm, ứng phó và khắc phục hậu quả bão mưa lũ.
Khi có yêu cầu, đồng thời thực hiện nhiệm vụ kép vừa chống bão vừa chống dịch, giúp giảm thiểu thiệt hại do bão gây ra.